Tại Lâm Đồng, đoàn đại biểu Quốc hội đơn vị tỉnh Lâm Đồng do đồng chí Trương Thị Mai.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Dân vận Trung ương làm trưởng đoàn.
Cũng đã có buổi tiếp xúc cử tri của thị trấn Nam Ban, huyện Lâm Hà.
Tại buổi tiếp xúc, ý kiến cử tri đề nghị cần quan tâm việc xây dựng cơ sở hạ tầng.
Thắt chặt việc quản lý mua bán đất thổ cư, nâng cấp quốc lộ 725 đoạn đi qua thị trấn Nam Ban.
Có chế tài xử lý ô nhiễm môi trường tại khu dân cư, tăng cường công tác bảo đảm vệ sinh.
An toàn thực phẩm, nghiên cứu, ban hành quy định, chế tài cho mở cơ sở trông coi.
Chăm sóc trẻ trong độ tuổi từ 6 tháng đến 3 tuổi tại địa phương.
Thay mặt đoàn đại biểu Quốc hội đơn vị tỉnh Lâm Đồng, đồng chí Trương Thị Mai đã tiếp thu.
Giải trình những vấn đề cử tri quan tâm, đồng thời ghi nhận những ý kiến, kiến nghị của cử tri.
Và hứa sẽ tổng hợp trình Quốc hội và các cơ quan chức năng liên quan xem xét giải quyết trong thời gian sớm nhất.
Kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 14 dự kiến khai mạc vào ngày 20 tháng 10 tới đây tại Hà Nội.